các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Rất đông người dân địa phương đã hỗ trợ đào bới đống đổ nát để cứu người. Tuy nhiên, một nạn nhân được xác định tử vong tại chỗ, ba người còn lại được đưa đi cấp cứu, nhưng một nữ công nhân tên Nhan Huệ Bân, sinh năm 1986 đã tử vong. Như vậy, vụ tai nạn lao động đã cướp đi sinh mạng của hai người và hai người trọng thương. Nhận được tin báo, Công an phường Tân Tạo, Công an quận Bình Tân.
Đã có mặt hỗ trợ các nạn nhân và tổ chức khám nghiệm hiện trường. Được biết, nhà xưởng xảy ra vụ tai nạn là nơi sản xuất và chế tạo nhựa.
Thời điểm xảy ra vụ tai nạn, bên trong nhà xưởng có khoảng 15 công nhân đang làm việc.
Đến 15 h 30 phút chiều ngày hôm nay, lực lượng chức năng quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đang phong tỏa để điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn lao động nghiêm trọng này.